Bộ Tư pháp đã tổ chức họp báo về kết quả công tác của Bộ từ quý 4 năm 2018 đến nay.
Nhiều vấn đề mà báo chí quan tâm như việc xử lý phương tiện giao thông vi phạm.
Tín dụng đen hay công tác kiểm tra văn bản quy phạm pháp luật của Bộ đưa ra.
Tại cuộc họp báo, Chánh văn phòng người phát ngôn của Bộ Tư pháp cho hay.
Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về xử lý phương tiện giao thông đường bộ vi phạm hành chính.
Bộ Tư pháp đã tiến hành rà soát, kiểm tra nắm bắt tình hình.
Cụ thể hiện vẫn còn gần 75.000 phương tiện quá hạn tạm giữ bị tồn đọng.
Tại các điểm trông giữ chưa được xử lý.
Bộ hiện đang phối hợp với các bộ ngành đề xuất sửa đổi bổ sung các văn bản còn bất cập.
Liên quan đến quy định tại trụ sở tiếp công dân tại Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về ghi âm ghi hình, Cục trưởng Cục Kiểm tra văn bản quy phạm pháp luật.
Bộ Tư pháp cho rằng hầu hết các cơ quan 62 trên 63 tỉnh.
Ban hành nội quy tiếp công dân.
Tuy nhiên, chỉ có một số cơ quan có quy định không quay phim chụp ảnh.
Khi chưa có sự đồng ý của người tiếp công dân.
Về vấn đề tín dụng đen trong thời gian tới, Bộ Tư pháp sẽ trình Chính phủ.
Sửa Nghị định 176 để khắc phục các bất cập trong việc xử lý vấn nạn này.
Bộ Tư pháp cũng đã trình chính phủ dự thảo nghị định về hụi, họ, biêu, phường.
Để bảo đảm cơ sở pháp lý cho các giao dịch này phù hợp với quy định của pháp luật hiện hành.